Ngày 8 tháng 9, tàu du lịch biển quốc tế hạng sang Voyager of the Sea đưa 3.100 du khách quốc tế và hơn 1.000 thủy thủ đoàn đã cập cảng Chân Mây, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tàu Voyager of the Seas thuộc hãng tàu biển Royal Caribbean Cruise của Mỹ được xếp hạng là tàu khách lớn thứ ba trên thế giới, có đủ các tiện nghi dịch vụ cao cấp như nhà hàng quốc tế, spa, phòng hội nghị, rạp chiếu phim, bể bơi ngoài trời, sân tập gôn.
Tàu có sức chứa hơn 4.000 du khách với các hải trình dài ngày trên Thái Bình Dương.
Sau khi cập cảng Chân Mây, du khách đã được các đơn vị lữ hành đưa đi tham quan các danh lam thắng cảnh và di tích lịch sử nổi tiếng ở Huế, Hội An và Đà Nẵng.
Đến 18 giờ cùng ngày, tàu rời cảng Chân Mây và tiếp tục hải trình đi Hồng Kông.
Công ty cổ phần Cảng Chân Mây cho biết, từ đầu năm đến nay cảng Chân Mây đã đón 21 chuyến tàu biển các loại với hơn 36.000 lượt khách quốc tế và 14.000 thủy thủ đoàn đến cảng.
Trong đó có 6 chuyến tàu du lịch quốc tế hạng sang đến cập cảng, đưa gần 20.000 du khách quốc tế và gần 8.000 thủy thủ đoàn đến tham quan các danh lam thắng cảnh, tìm hiểu văn hóa và thưởng thức ẩm thực tại các tỉnh miền Trung của Việt Nam.